Vì sao lại có giá rẻ bất thường như vậy? Kính mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn ngay sau đây để có câu trả lời. Vịt làm sẵn chỉ từ 30.000 đồng 1 kg.
Vịt cỏ đặc sản 3 con chỉ 100.000 đồng.
Đó là những lời chào quen thuộc tại các gian hàng bán thịt gia cầm ở chợ đầu mối phía Nam.
Giá vịt sau khi làm sạch còn rẻ hơn giá vịt hơi.
Chuyện tưởng như đùa này lại đang diễn ra hàng ngày tại những gian hàng gia cầm ở không ít các chợ đầu mối thực phẩm trên địa bàn Hà Nội.
Trong vai những người mua hàng số lượng lớn về mở quán vịt nướng.
Chúng tôi nhanh chóng được các tiểu thương tại chợ đầu mối giới thiệu cho từng loại vịt với mức giá siêu hấp dẫn để làm hàng có lãi nhất.
Đó là những nguyên liệu tạo mùi, màu để tạo sự hấp dẫn cho món ăn.
Chỉ với một chút hóa chất có hương vị thịt và chằng chịt chữ nước ngoài không thể đọc được như thế này.
Người bán hàng sẽ nhanh chóng che được mùi tanh, hôi thối của vịt dù đã được giết thịt từ rất lâu.
Độn đối với trẻ em hay đối với con người, cho nên là cái nguyên tố bo trong cái hàn the này đấy.
Thì người ta chỉ hạn chế ở cái mức rất là thấp.
Nếu như ở cái liều lượng gọi là dưới ngưỡng cho phép thì được phép sử dụng.
Còn nếu như mà trên ngưỡng cho phép thì người ta bỏ.
Cái nitrat chẳng hạn đi vào trong cơ thể, nếu như mà ở cái ngưỡng cho phép thì nó không bị gì cả.
Nhưng trên ngưỡng cho phép thì nó có thể chuyển hóa thành nitrit trong cơ thể người.
Và khi chuyển hóa thành nitrit thì cái nitrit ấy đấy thì nó là một trong những cái tác nhân mà gây ung thư.
Và đồng thời nó gây cái bệnh gọi là cái bệnh da xanh thì bệnh thiếu máu ở trẻ em.
Hàm the khi đi vào cơ thể sẽ tích tụ trong cơ thể, lưu lại ở gan do không đào thải ra được.
Gây ra những triệu chứng mãn tính như.
Với tiêu hóa, gây nôn mửa, đau bụng, tiêu chảy.
Với da, gây ban đỏ dẫn đến tróc vẩy.
Về thần kinh, hàn the gây kích thích dẫn đến trầm cảm hoặc kích thích màng não, thay đổi nhiệt độ cơ thể.
Với đường niệu, nó gây hư hại đặc biệt cho thận.
Và toàn thân, gây rối loạn chức năng, yếu ớt bất lực, rối loạn kinh nguyệt, rụng tóc.
Việc sử dụng những thực phẩm kém chất lượng cùng các loại phụ gia không rõ nguồn gốc.
Hoặc các phụ gia không được Bộ Y tế cho phép sử dụng trong thực phẩm.
Là hành vi lừa dối người tiêu dùng, đe dọa trực tiếp đến sức khỏe và an toàn của người sử dụng.
Để luôn được sử dụng những sản phẩm an toàn.
Người mua hàng hãy lựa chọn những địa chỉ uy tín, tin cậy.
Chỉ mua hàng khi biết rõ nguồn gốc, thành phần thực phẩm.
Ưu tiên chế biến thức ăn tại nhà để bảo vệ sức khỏe và an toàn thực phẩm cho chính bản thân và gia đình.
Thịt vịt kém chất lượng được người bán hàng giới thiệu.
Có thể dùng hương liệu để che đi mùi hôi thối, sử dụng hàn the để tăng độ dai giòn.
Những kg thịt kém chất lượng vẫn hàng ngày được tuôn vào thị trường với nhiều nguy cơ cho sức khỏe người sử dụng.
rất cần sự vào cuộc của các cơ quan chức năng các cơ quan chức năng các cơ quan chức năng
Nhằm hạn chế những ảnh hưởng tiêu cực đến sức khỏe người tiêu dùng từ các loại thực phẩm bẩn như trên.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình. Xin chào và hẹn gặp lại.